Là địa phương trọng điểm về du lịch, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai thu hút một lượng lớn người lao động.
Từ nhiều vùng miền trong cả nước đến làm việc. Do đó, để việc chi trả tiền hỗ trợ người dân gặp khó khăn.
Do dịch COVID-19 được công bằng, khách quan, thị xã Sapa đang tập trung rà soát, thẩm định, bảo đảm.
Hỗ trợ nhanh gọn, đúng người và đúng mức.
Sau khi được thông báo về việc thống kê người lao động phải nghỉ việc để xem xét hỗ trợ.
Theo gói hỗ trợ của chính phủ, khách sạn Pitacho, tổ 5, phường Sapa đã khẩn trương lập danh sách.
Và chuyển về cơ quan chức năng của thị xã Sapa để thẩm định và phê duyệt.
Nhằm hỗ trợ phần nào cho người lao động phải nghỉ việc do dịch covid mười chín.
19. Em đã gửi lên bên trên bảo hiểm xã hội và cũng đã nhận được phản hồi của bên bảo hiểm xã hội. Thì.
Sau khi nhận được phản hồi của bên bảo hiểm xã hội thì em cũng đã chuẩn bị lại hồ sơ.
Và gửi lại cho nó một cách chính thống nhất và chính xác nhất ạ.
Để hỗ trợ cho người lao động.
Thị xã Sapa đã chỉ đạo các cơ quan chức năng như Phòng Lao động Thương binh và Xã hội.
Bảo hiểm xã hội, tri cục thuế tiến hành giả soát sàng lọc các đối tượng.
Bảo đảm đúng người, đúng mức hỗ trợ.
Đồng thời công khai danh sách người được hưởng hỗ trợ để người dân có điều kiện giám sát, góp ý.
Đối tượng nào mà chúng tôi đã xác định được thì cũng dự kiến là lập ngay danh sách đợt 1.
Để trình tham mưu cho Ủy ban thị xã, trình Ủy ban tỉnh cũng như Sở Lao động để xin hỗ trợ.
Thị xã Sapa.
Áp dụng phương thức cuốn chiếu.
Nghĩa là với những đối tượng đã rõ ràng đủ điều kiện theo quy định.
Thì nhanh chóng hoàn thiện hồ sơ và thực hiện chi trả ngay.
Đối với những trường hợp còn thiếu thì bổ sung, kiện toàn để thực hiện chi trả.
Nhằm hỗ trợ nhanh nhất giúp người lao động vượt qua khó khăn.
Ổn định cuộc sống và phục hồi sản xuất.